các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại công an, Cúc khai nhận đang đi trên đường vận chuyển số ma túy trên thì bị lực lượng công an phát hiện, bắt giữ. Được biết, Cúc hiện có chồng đang bị tạm giam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.